Cao nhất ngày mai tại các tỉnh này là từ 30 đến 32 độ. Nằm xa hơn về phía Tây, các tỉnh thành như Lai Châu, Lào Cai, Yên Bái, Sơn La, Điện Biên, đêm nay chỉ có mưa vài nơi.
Ngày mai phía Tây Bắc Bộ trời vẫn có nắng, nhiệt độ tiếp tục duy trì ở mức cao hơn các tỉnh phía Đông, phổ biến từ 31 đến 33 độ.
Quá trình tăng cường về phía tây của khối khí biển trên cao cũng góp phần khiến cho khu vực miền Trung từ Thanh Hóa trở vào cho đến Thừa Thiên Huế chuyển nhiều mây hơn.
Ban ngày nắng gián đoạn và đôi lúc còn có thể xuất hiện cả những cơn mưa rào.
Ngày mai khi gió đông và khí lạnh yếu bớt, khu vực từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế trời rất mưa, có nắng.
Nhưng cường độ nắng không quá mạnh, nhiệt độ vì thế không cao và phổ biến ở mức từ 31 đến 33 độ.
Về chiều tối và đêm, dưới tác động của gió đông nam từ biển thổi vào, toàn khu vực sẽ được làm mát với mức nhiệt thấp nhất ban đêm chỉ khoảng từ 24 đến 27 độ.
Các tỉnh thành từ Đà Nẵng trở vào cho đến Bình Thuận trong đêm nay và ngày mai tiếp tục duy trì kiểu thời tiết tạnh ráo.
Với một mức nhiệt dễ chịu khoảng từ 32 đến 33 độ.
Tại khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ, hôm nay cũng như một vài ngày tới vẫn chịu ảnh hưởng chủ yếu của đới gió Tây Nam hoạt động với cường độ trung bình.
Bởi vậy ban ngày trời vẫn có nắng đan xen giữa những khoảng nhiều mây nên nhiệt độ không tăng cao.
Mức nhiệt cao nhất vào trưa chiều dao động trong khoảng từ 28 đến 31 độ ở khu vực Tây Nguyên và từ 30 đến 33 độ tại các tỉnh thành Nam Bộ.
Trên biển, khu vực huyện đảo Hoàng Sa có mưa rào và dông vài nơi, tầm nhìn xa trên 10 km.
Gió đông nam đến nam cấp 4.
Cấp 5, nhiệt độ từ 26 đến 32 độ.
Khu vực huyện đảo Trường Sa có mưa rào và dông rải rác, tầm nhìn xa giảm xuống còn từ 4 đến 10 km trong mưa.
Gió Tây Nam cấp 4, nhiệt độ từ 27 đến 32 độ.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.